Thưa quý vị, đấu tranh với tội phạm ma túy trên đất liền đã khó, đấu tranh với tội phạm ma túy trên biển lại càng khó hơn.
Bởi với địa hình rộng, quân số ít, việc theo dõi, nắm thông tin là việc không hề dễ dàng.
Trong năm 2016 đến năm 2022, Cảnh sát biển Việt Nam đã phát hiện nhiều băng nhóm tội phạm quốc tế liên quan tới ma túy thường xuyên xuất hiện trên đường biển.
Các đối tượng đã dùng những tàu siêu trường siêu trọng và che đậy rất kỹ nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Để hiểu rõ hơn về quyết tâm của lực lượng chức năng khi đấu tranh với tội phạm ma túy trên biển.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay sẽ là cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Văn Thiện, Phó Tư lệnh Pháp luật Vùng Cảnh sát Biển 1.
Trước hết thì mời quý vị cùng theo dõi một phóng sự ngắn.
Trong 5 năm gần đây, lực lượng cảnh sát biển đã trực tiếp và phối hợp đấu tranh hơn 1,2 nghìn chuyên án, vụ án ma túy.
Bắt giữ hơn 1.900 đối tượng.
Trong đó, nguồn ma túy chủ yếu từ nước ngoài được mua bán vận chuyển về Việt Nam tiêu thụ hoặc tiếp tục vận chuyển đi nước thứ ba.
Khi có cái thông tin là bị lực lượng chức năng kiểm soát hoặc có cái vấn đề không an toàn cho các đối tượng ma túy.
Thì chúng sẽ tìm cách phi tang ma túy bằng cách là thả xuống biển hoặc thả trôi, đánh dấu tọa độ.
Xong đó sẽ lợi dụng cái vấn đề để các cái tàu thuyền vận tải đi qua hoặc là các cái tàu cá tiến hành trục vớt.
Và sẽ đưa vào bờ để tiến hành giao dịch cho các đối tượng nhận hàng ở trong đất liền.
Lời đầu tiên thì xin được gửi lời chào tới Đại tá Nguyễn Văn Thiện đã nhận lời tham gia buổi phỏng vấn của Truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa đồng chí là thời gian vừa qua thì lực lượng cảnh sát và công an đã liên tục triệt phá các đường dây về buôn bán ma túy.
Không chỉ ở đường bộ, đường hàng không mà còn có cả đường biển nữa.
Tuy nhiên thì các đối tượng này có thủ đoạn ngày càng tinh vi khi mà lợi dụng để qua mặt lực lượng chức năng.
Cũng như là tìm ra những hạn chế để tiếp tục thực hiện về hành vi buôn bán.
Vậy câu hỏi đầu tiên mà phóng viên muốn đặt ra đó là đồng chí có thể cho biết về thực trạng tình hình tội phạm ma túy trên biển hiện nay.
Hiện nay thì qua công tác nắm tình hình cũng như triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Thì Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 chúng tôi cũng cùng với lại thống nhất nhận định với các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là cơ quan công an cũng xác định là hiện nay là các lực lượng chức năng là tăng cường cái đấu tranh trấn áp tội phạm ma túy.
Bằng đường bộ, đường hàng không.
Cho nên là các đối tượng có cái xu hướng là chuyển cái tuyến địa bàn hoạt động ra hướng biển.
Vừa qua thì chúng tôi cũng đã phối hợp với các lực lượng phát hiện triệt phá một số vụ ma túy lớn.
Đang có cái hành trình vận chuyển từ nội địa để ra hướng biển để đi ra nước ngoài. Thế và cái hành trình ngược lại.
Từ cái tình hình đó thì chúng tôi cũng xác định là khu vực Vịnh Bắc Bộ là một trong những cái địa bàn rộng, phức tạp.
Có nhiều cái cảng biển cũng như là các cái cửa sông, rồi các cái đảo ven bờ.
Đây cũng là một cái điều kiện mà các loại đối tượng.
Mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy có thể lợi dụng để hoạt động trên cái tuyến biển.
Như đồng chí vừa chia sẻ thì vùng biển Vịnh Bắc Bộ là một trong những khu vực phức tạp.
Mà các đối tượng buôn bán ma túy thường xuyên lợi dụng để hoạt động.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ thêm về các khu vực tương tự mà lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã phát hiện trong thời gian vừa qua?
Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi cũng nhận định là cái địa bàn mà các đối tượng mua bán vận chuyển ma túy.
Có thể lợi dụng hoạt động là khu vực biển thuộc Quảng Ninh, Hải Phòng.
Cũng như là khu vực biển của miền Trung từ Nghệ An, Hà Tĩnh.
Đối với lại khu vực Vịnh Bắc Bộ thì là cái vùng biển đóng tiếp giáp giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Cho nên là các cái đối tượng có thể là vận chuyển cái ma túy.
Mang chất truyền thống từ Lào, Myanmar về Việt Nam, sau đó là đi ra nước ngoài.
Và cái ma túy tổng hợp có thể là từ nước ngoài để thông qua cái khu vực Vịnh Bắc Bộ để vào Việt Nam.
Khi đối mặt với cả lực lượng chức năng thì các đối tượng này thường có những thủ đoạn hay hành vi như thế nào để phi tang cũng như là chống đối lực lượng ạ?
Thì đặc điểm của cái vận tải đường thủy, đường biển.
Thì là các cái tàu biển có cái trọng tải rất là lớn, rồi là có rất nhiều các cái tàu thủy nội địa, rồi là tàu cá của ngư dân địa phương.
Thế thì các cái đối tượng là thường xuyên là thay đổi các cái phương thức thủ đoạn hoạt động rất là tinh vi.
Có những lúc thì chúng vận chuyển theo cái tàu hàng, tàu biển, cũng có lúc là lợi dụng các cái tàu nhỏ, tàu cá của ngư dân để vận chuyển.
Thế mà khi lợi dụng cái sự trống trải ở trên biển thì các đối tượng có thể quan sát, phát hiện cái cơ quan chức năng từ xa để có những cái hành động đối phó.
Có thể là thả trôi, phi tang tang vật, cho nên là gây khó khăn cản trở trong quá trình đấu tranh với.
Tội phạm ma túy trên biển.
Vâng, xin cảm ơn Đại tá Nguyễn Văn Thiện đã có buổi trò chuyện với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.